Tại Cà Mau, thời gian qua, các mô hình hợp tác liên kết gắn với sản xuất tiêu thụ, xây dựng cánh đồng lớn đã tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ.
Về nhận thức của cả người dân và cán bộ chính quyền các cấp về tính tất yếu phải hợp tác liên kết trong phát triển nông nghiệp hiện nay.
Trên địa bàn tỉnh Cà Mau hiện có khoảng 10.700 hecta với trên 9.000 hộ tham gia sản xuất lúa theo mô hình cánh đồng lớn tại 53 điểm của 21 xã thị trấn. Nông dân.